Theo bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay, 24 tháng 12 của Bộ Y tế cho biết, đã có 16.157 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh, thành phố.
Và trong đó thì Hà Nội thì vẫn nhiều nhất với 1.834 ca. Trong ngày thì có 30.800 bệnh nhân khỏi, 235 ca tử vong.
Bộ Y tế cũng vừa có văn bản hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19 đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày.
Tức là dưới 14 ngày. Và theo đó thì người nhập cảnh ngắn ngày không phải cách ly y tế, song phải tuân thủ nghiêm ngặt và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Đề án, kế hoạch đã được phê duyệt, không tiếp xúc với cộng đồng, đảm bảo an toàn cho người nhập cảnh ngắn ngày và những người tiếp xúc.
Không để lây nhiễm chéo trong quá trình làm việc và không lây nhiễm ra cộng đồng.
Và trong trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc, hoạt động tại nhiều địa phương thì cần phải có kế hoạch, phương án di chuyển rõ ràng.
Và được địa phương liên quan chấp.
Thuận. Thưa quý vị, tỉnh Đồng Tháp đang triển khai kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 mũi 3 cho những người có nguy cơ cao và lực lượng tuyến đầu.
Bên cạnh tiêm mũi 3 thì tỉnh Đồng Tháp cũng đang tiêm vét mũi 1, mũi 2 cho người trên 18 tuổi, thực hiện bao phủ vaccine toàn dân.
Trong 2 ngày qua, điểm tiêm vaccine COVID-19 tại Trung tâm Y tế huyện Tam Nông đã gấp rút tiêm mũi 3 cho hơn 700 người thuộc nhóm đối tượng dễ bị phơi nhiễm.
Gồm lực lượng nhân viên y tế, tuyến đầu chống dịch, ban chỉ đạo phòng chống dịch và các ban ngành đoàn thể của huyện. Hàng ngày thì chúng em đều có tiếp xúc với bệnh nhân F0 nên khả năng lây nhiễm nó cũng rất cao. Được tiêm mũi 3 lần này thì em cảm thấy được an tâm hơn, nó sẽ tạo cho chúng em thêm một cái kháng thể giúp bảo vệ sức khỏe cho bản.
Trạm y tế các xã thị trấn trên địa bàn huyện Tam Nông cũng nhanh chóng triển khai tiêm mũi vaccine tăng cường cho nhóm người có bệnh lý nền.
Người từ 50 tuổi trở lên. Tại trạm y tế xã Phú Đức có khoảng 135 người thuộc nhóm ưu tiên trên sẽ được tiêm mũi ba.
Trưởng ấp rồi đó có đi đến từng nhà để động viên cho chị em đến tiêm mũi 3, là mình trên 50 tuổi đó, với lại mình cũng được bệnh nền, bệnh thiếu máu cơ tim đó.
Mình đến tiêm từ khi tiêm tới giờ là mũi ba này nữa là về rất khỏe.
Theo quy định của Bộ Y tế, thời gian tiêm mũi tăng cường phải cách mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất là 3 tháng.
Đối với tiêm mũi bổ sung thì phải cách mũi cuối cùng.

Mũi nhắc lại và mũi bổ sung đợt này thì đối với các đối tượng ưu tiên là những cái người ở tuyến đầu chống dịch.
Và những cái người ưu tiên cho những người 18 tuổi trở lên mà cái nhóm đối tượng từ 50 tuổi trở lên là ưu tiên.
Đồng thời bổ sung cho những người mắc các bệnh nền như là viêm gan, HIV hoặc lao phổi, những cái bệnh mà có nguy cơ có thể là dễ mắc bệnh.
Theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất.
Thì chúng ta tiêm mũi 1, mũi 2 cái loại vaccine nào thì cái mũi 3 này hoặc là cái mũi bổ sung này.
Thì chúng ta trả lại cái mũi cùng loại vaccine là tốt nhất.
Khi nào mình không có cái cùng loại thì chúng ta mới trả loại khác.
Theo kế hoạch, Đồng Tháp đặt mục tiêu đến cuối tháng 12 năm 2021.
Sẽ hoàn thành tiêm bao phủ mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên cư trú tại địa bàn.
Và đến cuối tháng 1 năm 2022 sẽ hoàn thành mũi tiêm bổ sung và mũi tăng cường.
Tiêm mình bổ sung hoặc.
Tiêm tăng cường đó là để củng cố nâng cái mức mà bảo vệ của mình nó cao lên.
Thì theo thời gian nó sẽ giảm cái hiệu giá kháng thể xuống.
Chúng tôi cũng dự kiến ban đầu là với cái đối tượng này có khoảng trên dưới 50.000 người.
Để chuẩn bị vaccine sẵn sàng để tiêm.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ hoàn thành bao phủ mũi 2 cho người dân trên 18 tuổi.
Đồng Tháp cũng đang triển khai tiêm mũi tăng cường và mũi bổ sung.
Nhằm nâng cao hiệu quả phòng dịch, ứng phó hiệu quả với các biến chủng mới của Omicron.
Người dân trên địa bàn tỉnh.
Cũng sẽ có điều kiện tiêm mũi ba khi đến lượt.
Tính tới sáng nay ngày 24 tháng 12, cả nước đã có 10.944 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.184.428 ca.
Cả nước ghi nhận 16.377 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 16.367 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất cả nước với 1.770.
Thưa quý vị, để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nhất là chủ động kiểm soát biến chủng mới Omicron đang diễn biến rất khó lường.
Thủ tướng yêu cầu tổ chức thần tốc hơn nữa việc tiêm chủng vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Văn phòng Chính phủ vừa có công điện số 9406 truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc tăng cường công tác tiêm chủng, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Theo công điện, Thủ tướng yêu cầu tổ chức thần tốc hơn nữa việc tiêm chủng vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Chậm nhất ngày 31 tháng mười hai phải hoàn thành việc tiêm mũi hai cho người từ mười tám tuổi trở lên, trừ trường hợp chống chỉ định.
Không để sót các trường hợp thuộc diện phải tiêm, nhất là người có bệnh nền, người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ Y tế, Giao thông Vận tải, Công an, Quốc phòng, Ngoại giao theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tăng cường kiểm soát người đến và đi qua các nước.
Đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam, kể cả đường hàng không, đường bộ, đường thủy.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng này vào nước ta.
Thủ tướng giao Bộ Y tế chỉ đạo các cơ quan chuyên môn nghiên cứu toàn diện về chủng mới Omicron.
Để kịp thời có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
mở đầu chương trình là thông tin về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Tính đến 13 h 30 phút trưa ngày hôm nay, cả nước đã tiêm hơn 143,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Có 21 trên tổng số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 90%.
34 trên tổng số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều từ 70 đến dưới 90.
8 trên tổng số 63 tỉnh thành phố còn lại có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều dưới 70%.
Về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm được trên 10,3 triệu liều.
Trong đó có 7 triệu mũi 1 và 3,3 triệu mũi 2.
Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân trong độ tuổi chỉ định.
Đặc biệt, Bộ lưu ý việc ưu tiên tiêm chủng cho người từ 50 tuổi trở lên, người mắc bệnh nền.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét chỉ đạo Bộ Công Thương có biện pháp điều phối.
Tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới, nhất là thời gian Tết Nguyên đán năm hai nghìn hai mươi.
Việc này để bảo đảm có nguồn cung ứng oxy y tế cho các cơ sở y tế tại tp hcm cũng như các tỉnh nhằm đáp ứng nhu cầu điều trị kịp thời cho bệnh nhân COVID-19.
Theo Ủy ban nhân dân tp Hcm, hiện nay số lượng bệnh nhân mắc COVID-19 cần điều trị có xu hướng tăng nhanh.
Nên nhu cầu sử dụng oxy y tế tại các bệnh viện phục vụ điều trị covid mười chín tăng cao.
Hiện các cơ sở y tế đang điều trị bệnh nhân COVID-19 tại tp hcm sử dụng khoảng 170 tấn oxy lỏng một ngày.
Dự báo trong thời gian tới cần khoảng 350 tấn oxy lỏng một ngày.
Trong khi đó, hiện chỉ có 5 đơn vị có khả năng cung cấp cho thành phố Hồ Chí Minh với lượng oxy lỏng có thể cung cấp là khoảng 150 tấn một ngày.
Với lượng oxy cung cấp cho y tế hiện nay thì chỉ chiếm tỷ trọng thấp, có nguy cơ cao xảy ra tình trạng thiếu hụt oxy y tế trong thời gian tới.
Liên quan đến việc này.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết Bộ Y tế đã có công văn gửi các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất và phân phối oxy y tế tại miền Nam.
Trong việc tăng cường sản xuất, cung ứng oxy y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thưa quý vị, để bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch trong mùa Giáng sinh năm nay.
Lực lượng công an đã chủ động triển khai các phương án.
Tuyệt đối không để xảy ra các tình huống bị động bất ngờ, bảo đảm cho người dân đón Giáng sinh trong an lành, bình yên.
Khu vực nhà thờ lớn Hà Nội, ngay từ đầu giờ chiều đã có rất đông người dân tụ tập tại đây.
Và mục đích chính là để chụp ảnh lưu giữ khoảnh khắc.
Đủ mọi lứa tuổi, thậm chí là không đeo khẩu trang như thế này.
Lực lượng công an đã liên tục nhắc nhở, yêu cầu người dân không tụ tập đông người.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường cùng với ban chỉ huy công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo công an phường phối hợp với các lực lượng khác trong công tác cắm chốt, phân luồng giao thông, tuyên truyền phòng chống dịch tại khu vực quảng trường trước nhà thờ lớn.
Để đảm bảo giao thông đi lại được an toàn, đảm bảo công tác phòng dịch tại nơi công cộng.
Ngoài việc cắm chốt, phân luồng giao thông, lực lượng công an đã bố trí các tổ tuần tra.
Kiểm soát đến từng hộ kinh doanh để nhắc nhở, tuyên truyền công tác phòng chống dịch.
Tuyệt đối không để tình trạng lấn chiếm vỉa hè, tụ tập đông người.
Tôi thấy rằng cái dịp Noel này, quận, phường đều có những cái chủ trương tôi thấy rất là đúng.
Vì bây giờ dịch bệnh thì cũng đang rất là căng thẳng.
Bản thân tôi là người dân, tôi rất là chấp hành những cái mà chủ trương của quận phường đưa ra.
Chẳng hạn như là hôm nay này là 5 giờ chúng tôi sẽ chấp hành.
Chúng tôi đóng cửa, không kinh doanh để tránh tụ tập.
Mà cái tụ tập này thì để làm sao giảm bớt cái nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch, lực lượng công an đã tăng cường bố trí các tổ tuần tra lưu động.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm trong ngày lễ.
Để người dân đón Giáng sinh trong an lành, bình yên.
Công an thành phố, công an quận tăng cường.
Cho công an phường lực lượng trinh sát mật phục.
Bố trí vào các tuyến điểm bên trong khu vực bảo vệ.
Cũng như bên ngoài các điểm công cộng liền kề.
Để đảm bảo công tác phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản, móc túi.
Để đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Từ 17 h 30 ngày hôm nay, 24 tháng 12.
Các tuyến phố nhà Trung.
Nhà thờ Lý Quốc Sư.
Ấu Triệu, Ngõ Huyện, Thọ Sương, Chân Cầm.
Sẽ bị cấm đường.
Những người được vào trong khu vực cấm đường.
Là những người đang cư trú trong khu vực bảo vệ.
Những người có giấy mời của nhà thờ lớn.
Do đó, người dân cần chủ động nắm thông tin.
Để thuận tiện cho việc di chuyển của mình.
Thưa quý vị, trong hôm nay.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Cùng các quận huyện báo cáo kết quả tổ chức học trực tiếp.
Thí điểm cho học sinh khối lớp 9 và lớp 12.
Từ ngày 13 đến ngày 24 tháng 12.
Đây là cơ sở quan trọng để đề xuất.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh về việc tổ chức học trực tiếp.
Cho các khối lớp khác từ ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Sau 2 tuần thí điểm dạy học trực tiếp.
Tỷ lệ học sinh khối 9 và 12 học trực tiếp.
Đến chiều ngày 23 tháng 12 là 96%.
Cao hơn con số phụ huynh đồng ý ban đầu khoảng 80%.
Ít nhất 34 F là giáo viên.
Học sinh được ghi nhận tại trường.
Tất cả được xử lý theo đúng quy trình.
Không làm xáo trộn việc học.
Đối với các trường.
Việc vừa dạy học vừa chống dịch trong 2 tuần qua.
Không gặp nhiều khó khăn.
Nhưng để đảm bảo an toàn cho tất cả các khối lớp.
Đi học trở lại là thách thức với nhiều trường. Để chuẩn bị cho khối 6 7 8 sau ngày 25 tháng 12.

lúc trước có xong các trường dành cho giải khách
Cô của mình, tức là phải vừa dạy lớp này xong thì cũng giao bài tập rồi chạy qua lớp bên kế bên để mà dạy.
Một tiết phân này thì cũng rất là cực.
Thì cái mong muốn của nhà trường.
Cũng như là của phụ huynh thì cũng như các em học sinh đó.
Làm sao tình hình dịch kiểm soát được.
Để mà cái lớp học mình gom lại thành một lớp để mình dạy.
Đồng thời tiến tới là mình sắp xếp cho các em học sinh khối 11 cũng như là khối 10.
Sẽ được tới trường trong cái giai đoạn sắp tới.
Qua 2 tuần thí điểm, dựa vào báo cáo của các trường gửi về.
Trên cơ sở đó, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế tp hcm.
Sẽ có căn cứ để tổng kết đánh giá rút kinh nghiệm qua đánh giá tình hình dịch.
Song song đó, các trường cần khảo sát ý kiến phụ huynh để đề xuất lộ trình phù hợp.
Việc lấy ý kiến này là nhằm nắm bắt lại cái sự đồng thuận.
Cũng như là cái sự sẵn sàng của cha mẹ học sinh về cái việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho học sinh từ ngày 3 tháng 1 năm 2022 sắp tới.
Đồng thời thì các nhà trường cũng sẽ nắm bắt lại những cái băn khoăn lo ngại của phụ huynh học sinh.
Để từ đó thì mỗi nhà trường có cái sự chuẩn bị chu đáo hơn, phối hợp với phụ huynh học sinh, cha mẹ học sinh có cái sự chuẩn bị.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm đánh giá cao nỗ lực của ngành giáo dục thành phố.
Khi cho học sinh đi học lại trong thời điểm này.
Bên cạnh đó phải chuẩn bị để đảm bảo các cơ sở còn lại được đưa vào hoạt động.
Đặc biệt là hỗ trợ các đơn vị chưa tổ chức dạy học trực tiếp xây dựng kế hoạch an toàn phòng chống dịch.
đặc biệt là hỗ trợ các đơn vị chưa tổ chức dạy học trực tiếp xây dựng kế hoạch an toàn phòng chống dịch
Sau khi nghiên cứu cũng như là lắng nghe ý kiến chung của toàn ngành giáo dục thì các trường sẽ thấy rằng cái việc tổ chức cho các cháu học tập an toàn là khả thi. Sau ngày 25 tháng 12, học sinh khối 9 và 12 vẫn tiếp tục đi học trực tiếp bình thường.
2 tuần thí điểm là quá trình để nhà trường tập dượt, quen tay trong tổ chức.
Khi xử lý các tình huống phát sinh liên quan đến dịch Covid 19 trong trường.
Trong tuần sau, Sở Giáo dục và Sở Y tế sẽ báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về việc cho các khối lớp còn lại đi học trực tiếp từ ngày 3 tháng 1 năm 2022.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì Sở Du lịch cho biết thành phố đang xây dựng lộ trình đón khách du lịch.
Quốc tế trở lại, Sở đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chính phủ đón khách quốc tế trở lại và sẽ không áp dụng việc cách ly.
Đối với khách đến thành phố Hồ Chí Minh có hộ chiếu vaccine.
Sở Du lịch sẽ làm việc với các doanh nghiệp du lịch về việc xây dựng đề án đảm bảo an toàn.
Căn cứ theo bộ tiêu chí của thành phố, xây dựng kịch bản xử lý tình huống.
Khi có trường hợp F0 trong khu du khách để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Và đội ngũ nhân viên của mình.
Tổng cục Du lịch ủng hộ đề án thí điểm đón khách quốc tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã nghiên cứu tham mưu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Báo cáo chính phủ điều chỉnh hướng dẫn thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo đó, đề xuất thay vì du khách đi trọn gói trong 7 ngày, họ có thể tham gia gói 3 ngày.
Nếu kiểm tra âm tính COVID-19, họ có thể tham gia các chương trình du lịch theo nguyện vọng cao hơn.
Thưa quý vị, để đánh giá nguy cơ lây nhiễm và chủ động các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong khối sản xuất kinh doanh trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
Thì ngày 23 tháng 12, Viện Sức khỏe nghề nghiệp môi trường của Bộ Y tế.
Bệnh viện 199 Bộ Công an, Ban Quản lý Khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Đã tổ chức hội nghị đánh giá và triển khai ứng dụng công nghệ.
Để chủ động kiểm soát dịch bệnh tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đà Nẵng hiện có hơn 500 doanh nghiệp đang hoạt động với gần 70.000 lao động.
Trong đợt dịch bùng phát lần thứ năm, Đà Nẵng ghi nhận hàng trăm F0.
Và nhiều ổ dịch bùng phát tại hai khu công nghiệp lớn trên địa bàn.
Tuy nhiên, ở thời điểm dịch bùng phát, các doanh nghiệp đều lúng túng trong khâu xử lý. Hiện tại cái khó khăn của doanh nghiệp là cái triển khai đến cho cái đội ngũ công tác mà tại chỗ, tức là vừa lao động vừa sản xuất mà vừa có thì nó bị ảnh hưởng đến cái sản xuất, đó, ảnh hưởng đến cái công việc của công ty. Còn công ty cũng đã chia ra cũng như là thành lập một cái tổ công tác riêng để hỗ trợ rồi xử lý từ.
Xác định đánh giá nguy cơ lây nhiễm Covid-19 trong các khu công nghiệp.
Là giải pháp để thích ứng an toàn và không đứt gãy chuỗi sản xuất.
Ngành y tế và các đơn vị liên quan đã tiến hành khảo sát.
Và đưa ra giải pháp để phân loại sàng lọc ca mắc tại doanh nghiệp.
Qua hệ thống phần mềm công nghệ thông tin.
Việc đánh giá các nguy cơ thì hiện nay thì Bộ Y tế cũng đã có cái văn bản từ rất sớm.
Quyết định 2194 từ tháng 5 năm 2020 để giúp cho doanh nghiệp có những cái đánh giá.
Tuy nhiên, những cái đánh giá này thì cũng có rất nhiều những cái yếu tố mà về liên quan đến dịch tễ.
Đòi hỏi là phải có những chuyên gia về y tế.
Để giúp cho các doanh nghiệp đánh giá được nhanh thì chúng tôi sẽ thiết lập những.
Bệnh viện 199 sẽ thiết lập những hệ thống đường dây nóng.
Để cùng với y tế doanh nghiệp.
Triển khai cái phần mềm Atalin quản lý dịch bệnh đối với các doanh nghiệp.
Khi triển khai cái phần mềm này thì khi chỉ cần có một công nhân có một cái biểu hiện.
Thì ban quản lý chúng tôi, bệnh viện 199 hoặc là chủ doanh nghiệp sẽ nắm được tình hình.
Và bệnh viện 199 sẽ chủ động cử người xuống để mà khám và sàng lọc chỉ trong vòng 5 giây.
Cái thông tin này được truyền đến tất cả các đơn vị.
Để chủ động đánh giá và xử lý nhanh các ca bệnh.
Covid 19 tại các khu công nghiệp.
Ba đơn vị liên quan đã ký kết về việc hỗ trợ triển khai hệ thống đánh giá nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Cho các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Thời gian đến, hai trạm y tế lưu động cũng được thiết lập tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Và khu công nghiệp Đà Nẵng dưới sự vận hành và phụ trách chuyên môn y tế của Bệnh viện 199.
Để xử lý nhanh khi phát sinh ca bệnh trong doanh nghiệp và hỗ trợ điều trị.